Tỉnh Quảng Nam hiện có 367.564 người được hỗ trợ thuộc 4 nhóm đối tượng gồm người có công, bảo trợ xã hội, hộ nghèo và hộ cận nghèo với tổng kinh phí chi trả hơn 803 tỷ đồng.
Hiện tỉnh Quảng Nam đang tiếp tục rà soát danh sách người lao động tự do, hộ kinh doanh để chi trả trong đợt tiếp theo.
Trong quy định thì có 6 cái nhóm nghề. Tuy nhiên ngoài 6 nhóm nghề nó ra đó thì cũng còn nhiều các cái ngành nghề khác.
Mà người ta cũng đã tham gia và cũng đã bị ảnh hưởng trong cái đợt dịch vừa qua.
Ví dụ như trong lĩnh vực văn hóa thể thao du lịch thì có các cái dịch vụ nhà hàng, khách sạn, vân vân.
Thì cái danh mục ngành nghề cụ thể của nó là cái gì thì cũng đang có những cái vướng mắc như thế.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội cùng với Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh sẽ thành lập các đoàn kiểm tra để giám sát chặt chẽ việc chi trả gói hỗ trợ để không xảy ra sai sót trong quá trình.
Thực hiện ở cơ sở và hoàn thành chi trả chậm nhất trước ngày 31 tháng 7.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tp Hà Nội ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can để điều tra làm rõ hành vi tàng trữ sử dụng vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ đối với Vũ Tuấn Dũng, sinh năm 1982.
Trú tại phường Trung Hòa, quận Cầu Giấy, Hà Nội, là đối tượng gây ra vụ bắn súng vào người đi đường.
Xảy ra tại địa bàn quận Cầu Giấy vào ngày 29 tháng 4 và mùng 5 tháng 5 vừa qua.
Theo tài liệu điều tra, từ năm 2014, Dũng mua súng mục đích đi săn bắn chim.
Vào tháng 2 năm 2020, Dũng nhiều lần sử dụng súng để tập bắn thử.
Khoảng 10 giờ ngày 6 tháng 5 năm nay, sau khi Dũng bắn súng trúng vào một thanh niên, Dũng phát hiện có lực lượng công an xuống hiện trường làm việc, truy tìm người bắn súng.
Ngay sau đó, Dũng đã nhờ một đối tượng đến nhà mình lấy khẩu súng để tháo rời, mang đi cất giấu.
Khi hai đối tượng đang ở nhà Dũng thì bị tổ công tác phòng cảnh sát hình sự công an tp Hà Nội bắt giữ.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Dũng.
Cơ quan công an đã thu giữ khẩu súng dài 76 cm, có ống ngắm, kiểu súng bắn khí nén và cũng là khẩu súng Dũng bắn gây thương tích cho ba bị hại là người đi đường.
Mươi viên đạn trì, một bơm tay bằng kim loại màu trắng dài 60 cm.
Tham mưu chuyển mục đích sử dụng đất trái quy định pháp luật hàng trăm trường hợp.
Lê Văn Thế, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường thị xã Sông Cầu và Nguyễn Hải Phương, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường thị xã Sông Cầu đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an Phú Yên ra quyết định khởi tố.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ được giao thẩm định hồ sơ chuyển mục đích sử dụng đất từ ngày 17 tháng 4 năm 2018 đến ngày 4 tháng 11 năm 2019.
Lê Văn Thế và Nguyễn Hải Phương đã lợi dụng chức vụ quyền hạn được giao, biết rõ hồ sơ không phù hợp với quy hoạch, không có trong kế hoạch sử dụng đất được cấp có thẩm quyền phê duyệt, không đủ điều kiện nhưng vẫn kết luận đủ điều kiện để tham mưu cho Ủy ban Nhân dân thị xã Sông Cầu cho phép chuyển mục đích sử dụng đất trái quy định pháp luật.
Trong đó, Lê Văn Thế trực tiếp ký 254 hồ sơ với diện tích gần 55.000 m2, Nguyễn Hải Phương ký trực tiếp 181 hồ sơ với diện tích gần 52.000 m2.

trong đó lê văn thế và nguyễn hải phương ký trực tiếp một trăm tám mươi một hồ sơ với diện tích gần năm mươi năm m hai nguyễn hải phương ký trực tiếp một trăm tám mươi một hồ sơ với diện tích gần năm mươi năm m hai nguyễn hải phương ký trực tiếp một trăm tám mươi một hồ sơ với diện tích gần năm mươi năm m hai nguyễn hải phương ký trực tiếp một trăm tám mươi một hồ sơ với diện tích gần năm mươi năm m hai nguyễn hải phương ký trực tiếp một trăm tám mươi một hồ sơ với diện tích gần năm mươi năm m hai nguyễn hải phương ký trực tiếp một trăm tám mươi một hồ sơ với diện tích gần năm mươi năm m hai nguyễn hải phương ký trực tiếp một trăm tám mươi một hồ s
Nạn nhân là vợ chồng của một người sinh năm 1966 ngụ tại huyện Bình Chánh.
Vợ chồng bà là giáo viên đã về hưu và đang sống cùng con gái.
Bà cho biết cuối tháng 11 năm 2019, có một nhóm người đến nhà bà hăm dọa đòi tiền con trai.
Tuy nhiên những người này không đưa ra giấy tờ để chứng minh.
Cũng theo bà, con trai đã có gia đình và ở riêng, nhưng nhóm người này liên tục điện thoại nhắn tin.
Rồi đến trước nhà bà hăm dọa khiến cả gia đình ăn ngủ không yên, suốt ngày phải đóng cửa.
Tối ngày 29 tháng 11 năm 2019, vợ chồng bà đi công việc về thì thấy cửa nhà bị tạt đầy sơn.
Sau đó vợ chồng bà làm đơn trình báo lên công an xã Vĩnh Lộc A cầu cứu.
Nhưng lần sau đó, nhà bà tiếp tục bị tạt sơn chất bẩn để khủng bố tinh thần.
Gần đây nhất vào ngày 10 tháng 5 năm 2020, một trường mầm non đối diện nhà bà cũng bị các đối tượng này tạt sơn.
Không chỉ vậy, các đối tượng còn tìm kiếm thông tin về con gái rồi gửi hình ảnh, tin nhắn cho chồng bà nhằm đe dọa.
Vụ việc khiến vợ chồng bà rất hoang mang lo lắng cho việc học cũng như an nguy đến tính mạng của con gái cùng những người trong gia đình.
Thưa quý vị, sau thời gian tạm ngưng phòng chống dịch Covid-19, Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh vừa có thông báo gửi các cơ sở trung tâm đào tạo.
Sát hạch giấy phép lái xe về việc cho học viên học và thi sát hạch trở lại.
Theo đó, thời gian tổ chức thi sát hạch lấy giấy phép lái xe trở lại được thực hiện từ ngày 15 tháng.
Để đảm bảo an toàn trong công tác phòng chống dịch Covid-19 cho học viên khi quay trở lại học và dự thi sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Sở Giao thông Vận tải yêu cầu các cơ sở đào tạo lái xe nghiêm túc thực hiện chỉ đạo của Sở Lao động Thương binh và Xã hội.
Về việc đi học trở lại của sinh viên, học sinh, học viên khối giáo dục nghề nghiệp trên địa bàn thành phố.
Các trung tâm sát hạch giấy phép lái xe phải tổ chức khai báo y tế đối với học viên, giáo viên, sát hạch viên, nhân viên hỗ trợ tại kỳ sát hạch.
Chuẩn bị ít nhất hai phòng cách ly để cách ly tạm thời các trường hợp có biểu hiện của bệnh trong thời gian chờ cơ quan chức năng có thẩm quyền xử lý.
Bên cạnh đó, thanh tra sở phối hợp với phòng quản lý sát hạch cấp giấy phép lái xe.
Tăng cường giám sát công tác tổ chức sát hạch cấp giấy phép lái xe, đảm bảo các trung tâm sát hạch lái xe thực hiện nghiêm túc các biện pháp an toàn phòng chống dịch.
Theo đại diện phòng quản lý sát hạch cấp giấy phép lái xe Sở Giao thông Vận tải.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh có 25 trung tâm sát hạch giấy phép lái xe và do phải tạm ngưng để phòng chống dịch Covid.

Đó, đơn vị sẽ cố gắng vừa đảm bảo công tác phòng chống dịch, vừa tổ chức sát hạch giấy phép lái xe phù hợp, tránh hiện tượng ùn ứ hồ sơ và để thí sinh chờ đợi trong thời gian dài. Cục Hải quan thành phố.
Chí Minh cho biết là hiện tại tại cảng Cát Lái hiện còn khoảng 1.100 container phế liệu nhập khẩu không đạt chuẩn đang chờ tái xuất.
Theo đó, sau hơn 4 tháng thực hiện kiểm tra, phân loại phế liệu tồn đọng tại cảng Cát Lái, đã thống kê được khoảng 1.100 container không đảm bảo chất lượng.
Số rác thải trong những container này được nhập khẩu về cảng từ năm 2018, nhưng doanh nghiệp không đến làm thủ tục nhận hàng.
Cơ quan chức năng đã mất nhiều thời gian để xử lý phân loại.
Nhằm tránh ảnh hưởng đến môi trường.
Trước đó, vào đầu năm 2020, Cục Hải quan tp Hcm đã làm thủ tục tái xuất 25 container hàng phế liệu tồn động cũng tại cảng Cát Lái.
Số container này do một hãng tàu chịu trách nhiệm vận chuyển ra khỏi lãnh thổ Việt Nam.
Vì trước đó hãng tàu được doanh nghiệp thuê vận chuyển lô hàng vào nước ta.
Thưa quý vị, ngày 13 tháng 5, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã ban hành kế hoạch huy động trẻ ra lớp và tuyển sinh đầu cấp.
Thời gian thi vào ngày 16 và 17 tháng 7 năm 2020, nội dung đề thi trong phạm vi chương trình trung học cơ sở.
Chủ yếu ở lớp 9.
Thí sinh dự thi môn toán, ngoại ngữ và văn.
Thí sinh vào lớp 10 chuyên thi 4 môn gồm ngữ văn, toán, ngoại ngữ và môn chuyên.
Về khảo sát vào lớp 6 trường trung học phổ thông Trần Đại Nghĩa.
Thí sinh làm khảo sát bằng tiếng Anh thời gian 90 phút vào ngày 25 tháng 7 năm 2000.
Được tổ chức tại trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa.
Về yêu cầu, nguyên tắc tuyển sinh, Ubnd tp nghiêm cấm các trường vận động quyên góp.
Và thu các khoản ngoài quy định khi tuyển sinh.
Khuyến khích mỗi quận huyện xây dựng từ 1 đến 3 trường tiên tiến.
Theo xu thế hội nhập khu vực và quốc tế ở mỗi bậc đại học cấp học.
Đảm bảo 100% học sinh lớp 1 được học hai buổi mỗi ngày để thực hiện chương trình giáo dục phổ thông năm hai nghìn hai mươi.
Công tác tuyển sinh bắt đầu từ ngày 1 tháng 7 và đồng loạt công bố kết quả vào ngày 31 tháng 7 năm 2020. Thưa quý vị.
Việc đảm bảo an toàn cho học sinh là.
Ưu tiên được các trường tại tp hcm đặt lên hàng đầu.
Vì vậy mà việc dạy cả thứ bảy, dạy hai buổi một ngày.
Tổ chức bán trú cũng được cân nhắc kỹ lưỡng trong tình trạng hiện nay.
Tại trường tiểu học Nguyễn Bỉnh Khiêm, quận 1, tp hcm.
Việc đưa đón học sinh cũng được nhà trường giãn cách thời gian hợp lý.
Nên không xảy ra tình trạng ủng tắc tập trung đông trước cổng trường.
Đến ngày hôm nay, công tác phòng dịch vẫn được nhà trường thực hiện nghiêm túc.
Giờ ra chơi cũng như giờ ra về chúng tôi phân chia không chỉ mà lệch giờ theo khối.
Mà còn lệch giờ theo được từng lớp và lên lập những cái sơ đồ.
Để mà phụ huynh đưa đón các em cho đúng cổng rồi đúng thời gian.
Để đảm bảo cho các con đến lớp và phụ huynh đón các con một cách khoa học nhất.
Tránh những cái ùn tắc giao thông trước cổng trường.
Trước một ngày là trường đã có gửi cái clip hướng dẫn rất là chu đáo.
Và sắp xếp cho các bé đến trường cũng như là phụ huynh cũng rất là an tâm.
Dịch thì tạm thời mình đã khống chế được, cho nên là các bậc cha mẹ cũng rất là yên tâm.
Cho con đến trường.
Đối với quy định dạy và học trực tiếp ngày thứ bảy.
Dạy học cả hai buổi sáng chiều sẽ do các trường tự sắp xếp thực hiện.
Thì Sở cũng đã chỉ đạo các trường thực hiện các đồng chí hiệu trưởng.
Các trường chủ động trong việc tổ chức dạy học ở mỗi nhà trường.
Phù hợp để làm sao về thứ nhất là về hình thức tổ chức.
Có thể tổ chức dạy hai buổi, tổ chức dạy vào ngày thứ bảy.
Hoặc là tổ chức dạy trực tuyến để làm sao các em học sinh.
Tất cả các em học sinh.
Được đảm bảo kiến thức theo chương trình, khung chương trình mà Bộ đã ban hành.
Về việc học bán trú, Sở Giáo dục Đào tạo tp hcm không cấm các trường tổ chức bán trú hay không.
Còn tùy thuộc vào điều kiện của từng trường.
Trên cơ sở tuân thủ những yêu cầu phòng dịch.
Tuy nhiên, các trường khá lúng túng về việc nên hay không nên cho bán trú.
Vì còn nhiều khó khăn.
Chúng tôi đang băn khoăn lo lắng là trong cái giờ ngủ của các em học sinh.
Thì cái việc mà đảm bảo cái sự giãn cách cho các bạn.
Thì chúng tôi đang băn khoăn lo lắng về vấn đề đó.
Một cái điều khó khăn nữa về cái việc mà tổ chức công tác bán trú là.
Khi mà chúng tôi sẽ phải liên hệ với các cái cơ quan mà cung cấp thực phẩm cho trường.
Thì để mà đảm bảo được đầy đủ đúng tất cả các quy định.
Thì chúng tôi cũng sẽ phải đợi họ bổ túc được đầy đủ tất cả cái hồ sơ.
Về vệ sinh an toàn thực phẩm theo quy định.
Cái việc mà tổ chức bán trú thì trường cũng đã suy nghĩ đến.
Bởi vì đây là cái nhu cầu của đông đảo cha mẹ học sinh.
Cho nên là nhưng trong cái tình hình hiện nay đó.
Thì trường cũng sẽ tổ chức, sẽ cố gắng.
Tuy nhiên là phải đảm bảo được cái an toàn phòng chống dịch.
Cho nên là cũng đang yêu cầu các đơn vị đối tác tổng hợp lại các cái hồ sơ.
Xem coi có thực sự là đảm bảo an toàn hay chưa.
và sau đó thì nếu đảm bảo rồi thì trường mới có thể thực hiện
Các trường đã có nhiều cố gắng để vừa dạy vừa phòng dịch.
Nhưng chắc chắn sẽ chưa thể đáp ứng hết những mong muốn của phụ huynh.
Dù lựa chọn bất cứ giải pháp nào.
Thì chỉ với mong muốn đảm bảo an toàn cao nhất cho các em học sinh.
Vì vậy rất cần sự đồng lòng và thông cảm từ phía phụ huynh.
Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại thời lượng của bản tin nhịp sống 24 trên 7 ngày hôm nay.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Bây giờ đây thì Hoàng Trí xin mời quý vị chúng ta sẽ cùng quay trở lại Hà Nội.
Để cùng tiếp tục theo dõi những thông tin quan trọng trong bản tin an ninh.

Năm 2020 trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Diễn ra vào tối ngày hôm qua với chủ đề Hồ Chí Minh hành trình khát vọng 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ trong 4 năm qua, việc đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh gắn với xây dựng chỉnh đốn Đảng đã đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Bước đầu ngăn chặn sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Chương trình giao lưu toàn quốc là dịp để giới thiệu, biểu dương.
Tôn vinh các tập thể cá nhân điển hình tiên tiến, mô hình hay.
Cách làm hiệu quả trong học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức.
Phong cách Hồ Chí Minh thời gian qua, tạo sức lan tỏa từ các gương người tốt.
Việc tốt trong toàn Đảng, toàn xã hội, làm cho việc thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Ngày càng đi vào chiều sâu, có kết quả thực chất.
Phát biểu tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là tấm gương mẫu mực về đạo đức cách mạng.
Cuộc đời và sự nghiệp của Người là biểu tượng sáng ngời về ý chí.
Nghị lực và sự rèn luyện vượt qua mọi gian lao thử thách.
Nêu cao bản lĩnh cách mạng, tuyệt đối trung thành và kiên định với lý tưởng của Đảng.
Hết lòng hết sức phụng sự Tổ quốc, phục vụ nhân dân, cần kiệm, liêm chính.
Chí công vô tư, sống giản dị, gần gũi, thương yêu và quý trọng nhân dân.
Người còn là hiện thân của tinh thần nhân ái của dân tộc Việt Nam.
Là biểu tượng của đạo đức cộng sản cao đẹp, trong sáng.
Học tập theo tư tưởng, đạo đức, phong cách.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là cách làm thiết thực để tiếp nối và phát triển sự nghiệp cách mạng.
Mà Người đã để lại cho chúng ta.
Đây là nhiệm vụ của toàn Đảng, cả hệ thống chính trị.
Chúng ta đáp ứng yêu cầu của sự nghiệp xây dựng và phát triển đất nước trong giai đoạn mới.
Hiện thực hóa khát vọng xây dựng Việt Nam hùng cường, sánh vai với các cường quốc Nam Châu.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng nhiệt liệt chúc mừng và biểu dương các tập thể cá nhân.
Đại diện cho những điển hình tiêu biểu trong cả nước.
Tham dự buổi gặp mặt này.
Đây là chương trình thật sự có ý nghĩa quan trọng khi được tổ chức đúng vào dịp kỷ niệm 130 năm ngày sinh nhật Bác.
Để việc học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh thực sự hiệu quả.
Thủ tướng đề nghị các cấp ủy chính quyền, các cơ quan đơn vị tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa.
Việc quán triệt thực hiện chỉ thị 05 của Bộ Chính trị.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 một cách cụ thể, thiết thực.
Tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh phải thực sự trở thành.
Một bộ phận hữu cơ của văn hóa dân tộc.
Một thứ vũ khí sắc bén trên mặt trận tư tưởng văn hóa của Đảng và nhân dân.
Trong công cuộc đấu tranh chống lại các hiện tượng suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống tha hóa, xuống cấp về đạo đức xã hội.
Chống tự diễn biến, tự chuyển hóa trong một bộ phận cán bộ, đảng viên và nhân dân.
Áp dụng và nhân rộng các mô hình tốt, cách làm hay, gần gũi, dễ học, dễ hiểu.
Tạo sức lan tỏa khơi dậy được niềm tin, nhiệt quyết và lý tưởng.
Từ trong sâu thẳm tâm hồn mỗi cán bộ, đảng viên và từng người dân.
Thủ tướng nhận định, như triệu mạch nguồn tạo thành sông, muôn con sông hòa thành biển lớn.
Mỗi người chúng ta hãy cố gắng từng ngày, từng giờ làm những việc có lợi cho dân, cho nước.
Coi đó là trách nhiệm và danh dự của bản thân.
Thủ tướng tin tưởng điều đó sẽ tạo ra sức mạnh cộng hưởng và lan tỏa rộng khắp.
Trở thành động lực mạnh mẽ trong công cuộc xây dựng và bảo vệ vững chắc Tổ quốc thân yêu của chúng ta.
Tại chương trình, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn nút ATM thuốc mang tính biểu trưng.
Trong đó phương thuốc ATM để chữa những bệnh nguy hiểm như bè phái, công thần, quan liêu, ích kỷ.
Là cuốn sách của Ban Tuyên giáo Trung ương với chủ đề.
Những nội dung cơ bản của tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đã được trao tặng các đại biểu tham dự chương trình giao lưu.
Thực hiện chỉ thị số 05 CTTVK ngày 15 tháng 5 năm 2016 của Bộ Chính trị khóa 12.
Về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Thời gian qua trên địa bàn cả nước đã có nhiều cách làm mới sáng tạo, hình thức phong phú.
Lôi cuốn sự quan tâm và tham gia tích cực của cán bộ đảng viên và nhân dân.
Bước đầu đã tạo được sự chuyển biến mạnh mẽ và rõ nét về nhận thức tư tưởng và hành động.
Đối với đại úy Vũ Thanh Tuấn, trưởng công an xã Nghĩa Sơn, huyện Nghĩa Hưng, tỉnh Nam Định.
Thì học tập và làm theo Bác là phải làm từ những việc làm vì dân hàng ngày.
Với suy nghĩ như vậy, đi cùng với hành động thiết thực trong suốt nhiều năm qua.
Đại úy Vũ Thanh Tuấn cùng các đồng đội đã góp phần mang tới cuộc sống bình yên cho người dân quê hương.
Những năm trước, nhiều cơ sở đóng tàu như của anh Trường luôn bị ám ảnh bởi nạn trộm cắp nguyên vật liệu.
Không những vậy, tệ nạn ma túy xuất hiện tại các bến bãi khác cũng khiến họ bất an.
Thế nhưng giờ đây.
Mọi chuyện đã khác.
Tôi thấy là trong thời gian vừa rồi.
Làm việc thấy an ninh là rất là phù hợp, rất là an toàn.
Thứ hai nữa là tệ nạn nó bớt đi.
Thứ ba nữa là anh ấy.
Và kết thúc ở cơ quan.
Trừ các buổi họp vào thời gian cố định.
Những khoảng thời gian còn lại được anh tận dụng tối đa để đến gặp gỡ các chức sắc, chức việc tôn giáo và người dân.
Mọi ý kiến đóng góp của bà con đều được anh Tuấn giải thích, hướng dẫn cụ thể tận tình.
Đáp lại những việc làm này là sự tin yêu của bà con thôn xóm.
Từ người già đến trẻ nhỏ, từ Phật tử cho tới giáo dân.
Ai cũng chung tay giúp sức lực lượng công an duy trì bảo đảm an ninh trật tự.
Mặc dù bất cứ giờ nào, đêm hôm tôi cũng gọi cho anh Tuấn, đêm cũng vậy hay ban ngày.
Hay là có cái tai nạn giao thông bị xảy ra, chúng tôi kết hợp với anh em để giải quyết rất là nhanh chóng, gọn nhẹ.
Các đồng chí thì nhất là thiện cảm với người dân.
Người dân cũng nhất là thiện cảm với những người làm nghĩa vụ trách nhiệm vì an ninh trật tự của xã và dân làng chúng tôi.
Đề nghị các đồng chí là khi tiếp xúc.
Giải quyết công việc quần chúng nhân dân có thái độ ứng xử lễ tiết tác phong.
Quán triệt cán bộ chiến sĩ xây dựng ý thức tôn trọng nhân dân, chăm lo cho nhân dân.
Luôn là một phần chủ đề trong mỗi cuộc họp giao ban của công an xã Nghĩa Sơn.
Ngoài phổ biến những thông tin mới, các cán bộ chiến sĩ, công an viên còn báo cáo kết quả cụ thể khi làm việc, tiếp xúc với người dân.
Từ đó, Đại úy Vũ Thanh Tuấn và các đồng đội đã kịp thời giải quyết các vụ việc phát sinh ngay từ cơ sở.
Đồng thời góp phần duy trì sự đoàn kết, lương giáo. Dễ trăm lần thì không dân cũng chịu, khó vạn lần dân liệu cũng xong. Thì nhận thức được cái tầm quan trọng của chúng nhân dân đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự, như là ban công an xã Nghĩa Sơn rồi trong cái khi mà rất là tuyên truyền vận động nhân dân tích cực tham gia vào cái phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, thì qua đó thì người dân cũng đã tích cực hàng năm cũng có cung cấp nhiều tin báo tố.
Cũng như là huy động con em mình tham gia vào các tổ tự quản, tổ bảo vệ, tổ hòa giải địa phương.
Góp phần trong công tác đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương.
Học tập và làm theo tấm gương đạo đức của Chủ tịch Hồ Chí Minh đó là cả một quá trình lâu dài.
Và đối với tập thể Đảng ủy, lãnh đạo của công an huyện Nghĩa Hưng.
Chúng tôi cũng luôn xác định là chúng tôi sẽ dần dần để cán bộ chiến sĩ học tập và noi gương theo Bác.
Từ những việc làm nhỏ nhất, trong đó bắt đầu từ những việc.
Ban đầu khi xuống làm việc, tiếp xúc và giải quyết các công việc cho quần chúng nhân dân.
Sinh thời, Chủ tịch Hồ Chí Minh cho rằng trong bầu trời không có gì quý bằng nhân dân.
Do vậy, sống, đấu tranh vì hạnh phúc của nhân dân là nguyên tắc tối cao của người làm cách mạng.
Từ câu chuyện của Đại úy Vũ Thanh Tuấn cho thấy.
Mỗi cán bộ chiến sĩ, ai cũng có thể học và làm theo Bác hiệu quả.
Bắt đầu từ những việc vì lợi ích.
Của nhân dân rất cụ thể và thiết thực hàng ngày.
Vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội đã diễn ra phiên họp của Hội đồng thẩm định.
Đề nghị vận dụng xác nhận trình độ tương đương trung cấp lý luận chính trị.
Đối với cán bộ công an dự kiến tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm.
Dự cuộc họp có đồng chí giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng.
Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng thẩm định.
Về phía Bộ Công an có Phó Giáo sư Tiến sĩ Thượng tướng Nguyễn Văn Thành.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Phát biểu tại cuộc họp, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành mong muốn tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Ủng hộ của Ban Tổ chức Trung ương, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các cơ quan liên quan.
Để Bộ Công an có thể tiến hành công tác chuẩn bị nhân sự trong lực lượng công an nhân dân tham gia cấp ủy cơ sở.
Nhằm tiếp tục thực hiện tốt nghị quyết số 22 của Bộ Chính trị về đổi mới sắp xếp tổ chức bộ máy Bộ Công an.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả. Trong đó bố trí 100% cán bộ công an chính quy xuống cơ sở.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã, tăng cường bảo đảm giữ vững an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Đây là những cán bộ có nhiều kinh nghiệm công tác trong lực lượng công an, có bản lĩnh chính trị vững vàng.
Không ngại gian khổ, sẵn sàng nhận mọi nhiệm vụ tại các địa bàn trọng điểm phức tạp về an ninh trật tự.
Tại phiên họp thẩm định, giáo sư tiến sĩ Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng.
Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Hội đồng thẩm định đánh giá cao công tác chuẩn bị, rà soát hồ sơ với sự phối hợp rất chặt chẽ giữa Cục Đào tạo Bồi dưỡng cán bộ, Ban Tổ chức Trung ương.
Vụ các trường chính trị, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Cục Đào tạo Bộ Công an đảm bảo nghiêm túc, bài bản và khẩn trương, đúng hướng dẫn, đúng đối tượng.
Trên cơ sở so sánh, đối chiếu chương trình đào tạo, hội đồng sẽ xem xét thẩm định việc xác nhận trình độ tương đương trung cấp lý luận chính trị đối với cán bộ công an dự kiến tham gia cấp ủy cơ sở nhiệm kỳ.
Và ngày hôm nay tại Công an thành phố Cần Thơ, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với Công an 13 tỉnh thành Tây Nam Bộ về một số chuyên đề công tác.
Dự buổi làm việc có các cục nghiệp vụ Bộ Công an, lãnh đạo Công an 13 tỉnh thành Tây Nam Bộ.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận, biểu dương, đánh giá cao nỗ lực của công an 13 tỉnh thành khu vực Tây Nam Bộ thời gian qua, nhất là trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Lực lượng công an xã chính quy đã phát huy hiệu quả cao, xung kích trên các mặt công tác, khẩn trương thực hiện rà soát từng nhà, từng hộ dân, quản lý từng tổ dân khu phố, đi từng ngõ, gõ từng nhà, rà từng người.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị Công an 13 tỉnh, thành phố Tây Nam Bộ tiếp tục tổ chức quán triệt rõ đợt thực hiện cao điểm về tổng kiểm tra, mở đợt cao điểm vận động toàn dân giao nộp và đấu tranh với tội phạm, vi phạm pháp luật về vũ khí, vật liệu nổ, công cụ hỗ trợ.
Thứ trưởng nêu rõ, vấn đề xây dựng dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư là một trong những nhiệm vụ trọng tâm của năm 2020, cần đẩy mạnh.

Tin thu thập. Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cũng yêu cầu công an các địa phương tập trung triển khai thực hiện các biện pháp công tác nhằm đảm bảo tốt nhất về tình hình an ninh trật tự tại cơ sở, góp phần bảo vệ tuyệt đối an toàn Đại hội Đảng bộ các cấp, tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 12 của Đảng. Tăng cường công tác giáo dục chính trị tư tưởng, động viên cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, quan tâm thực hiện đầy đủ chế độ chính sách đối với cán bộ công an chính quy khi điều động xuống xã.
Nhân dịp này, thưa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc khen thưởng 4 đơn vị vì có thành tích xuất sắc trong công tác phòng chống tội phạm.
Sáng cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc cùng đoàn công tác đã đến khảo sát, kiểm tra công tác thực tế tại Công an xã Mỹ Khánh, huyện Phong Điền, thành phố Cần Thơ.
Chương trình An ninh 24 giờ đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.